Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Phương Đại.
Trú tại huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 9.
Tại xã Long Thới, huyện Chợ Lách. Nạn nhân là một phụ nữ sinh năm 1990, trú tại địa phương.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận vào trưa ngày 25 tháng 9, Đại chạy xe mô tô đến nhà nạn nhân.
Để đòi nợ số tiền 20 triệu đồng. Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Đại đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân tử vong tại hiện trường. Sau khi gây án, Nguyễn Phương Đại đã tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tiến hành xác minh điều tra.
Đến chiều ngày 27 tháng 9, trước sự truy bắt gắt gao của cơ quan công an, nhận thấy không thể lẩn trốn.
Đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.